Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thành ủy thành phố vừa có thông báo kết luận về công tác quản lý hoạt động dạy thêm học thêm trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thì việc dạy thêm học thêm sẽ được tổ chức trong nhà trường trên cơ sở tự nguyện của học sinh.
Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng trong điều kiện hiện nay, nội dung, chương trình và phương pháp giáo dục còn chậm đổi mới.
Phương pháp thi cử còn nặng về kiểm tra kiến thức nên nhu cầu học thêm vẫn còn trong một bộ phận phụ huynh học sinh.
Vì vậy, việc triển khai chủ trương cấm dạy thêm, học thêm cần quyết liệt nhưng phải có lộ trình, cách làm phù hợp.
Cụ thể, hạn chế tối đa những tác động tiêu cực đến phụ huynh học sinh và đội ngũ thầy cô giáo.
Việc dạy thêm học thêm được tổ chức trong nhà trường trên cơ sở tự nguyện của học sinh.
Nhà trường phải khảo sát, phân chia lớp học theo cấp độ học lực, trình độ của học sinh, danh sách lớp học thêm, nội dung.
Chương trình giảng dạy do hiệu trưởng quyết định, tạo điều kiện cho học sinh được lựa chọn giáo viên theo học.
Phân bổ hợp lý thời gian dạy thêm, học thêm cho giáo viên và học sinh.
Thường trực Thành ủy cũng yêu cầu phải chấn chỉnh công tác quản lý dạy thêm, học thêm tràn lan hiện nay.
Không tổ chức dạy thêm, học thêm đối với học sinh 2 buổi một ngày và học sinh tiểu học.
Trừ các trường hợp bồi dưỡng về nghệ thuật, thể dục thể thao, rèn luyện kỹ năng thực hành xã hội.